Hội nghị trực tuyến tăng cường hội nhập quốc tế chủ động, sáng tạo, hiệu quả vì phát triển nhanh và bền vững.
Đã diễn ra dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, trưởng Ban chỉ đạo quốc gia về hội nhập quốc tế.
Cùng dự và chủ trì còn có các đồng chí Phó Thủ tướng Chính phủ và đại diện lãnh đạo các bộ ngành địa phương.
Triển khai nghị quyết 22 của Bộ Chính trị về hội nhập quốc tế và định hướng chiến lược chủ động.
Tích cực hội nhập quốc tế mà Đại hội 12 của Đảng đã đề ra.
Công tác hội nhập quốc tế đã triển khai toàn diện, hiệu quả, trong đó hội nhập kinh tế quốc tế là trọng tâm.
Đồng thời đẩy mạnh hội nhập trên các lĩnh vực khác.
Công tác hội nhập quốc tế đã thu được nhiều kết quả tích cực, góp phần quan trọng vào duy trì hòa bình.
Ổn định, tạo môi trường thuận lợi và thu hút các nguồn lực quan trọng cho công cuộc xây dựng, phát triển và bảo vệ Tổ quốc.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng nhấn mạnh, Chính phủ đã cụ thể hóa chủ trương hội nhập quốc tế bằng nhiều nghị quyết, văn bản, chỉ đạo quyết liệt, tổ chức triển khai mạnh mẽ, hiệu quả công tác hội nhập quốc tế.
Tạo môi trường điều kiện thuận lợi nhất cho phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng, an ninh quốc gia trong thời gian qua.

Toàn cầu như APEC 2017, Web Asia 2018, Hội nghị Thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai tháng 2 2019, vân vân là những minh chứng cho đường lối Việt Nam là bạn, là đối tác tin cậy của cộng đồng quốc tế, nâng cao vị thế quốc gia, thể hiện vai trò chủ động tích cực của Việt Nam.
Công tác hội nhập kinh tế quốc tế đã đàm phán, ký kết và thực thi các hiệp định thương mại tự do.
Đạt được những đột phá quan trọng, tạo ra những động lực mới cho tăng trưởng kinh tế trong nước.
Các cái hiệp định thương mại tự do này thì đã giúp cho chúng ta đã xây dựng những mối quan hệ rất bền vững.
Với các nền kinh tế và các quốc gia đối tác.
Và hiện nay như các đồng chí cũng biết.
Là có tới 15 trên 20 nước trong cái nhóm G20 của thế giới đã có những cái quan hệ thông qua các FTA đối với Việt Nam.
Và như vậy thì chúng ta còn có những cái điều kiện để thông qua cái tái cơ cấu cả về thương mại, thị trường.
Và dẫn đến cái tái cơ cấu của nền kinh tế để chúng ta có điều kiện tái cơ cấu về công nghệ và công nghiệp.
Cũng như các kinh tế để chúng ta tham gia vào các cái chuỗi giá trị mới sẽ được hình thành ở khu vực và ở quốc tế.

Các ý kiến đã đánh giá việc triển khai các nghị quyết của Đảng về hội nhập quốc tế trong 5 năm qua.
Đồng thời phân tích, dự báo tình hình quốc tế, trong nước, nhất là cơ hội, thuận lợi và khó khăn.
Thách thức từ nay đến năm 2020 và trong 5 năm, 10 năm tới.
Thủ tướng lưu ý các đại biểu cần xác định rõ tầm nhìn, mục tiêu, định hướng chiến lược đối với công tác hội nhập.
Từ đó đề ra những nhiệm vụ, giải pháp, kế hoạch, chương trình hành động đối với từng lĩnh vực.
Đặc biệt là các vấn đề nội hàm cơ chế, chính sách, giải pháp cụ thể thúc đẩy hội nhập quốc tế chủ động.
Hiệu quả, bền vững, góp phần thực hiện nhiệm vụ kế hoạch 5 năm.
Và chuẩn bị xây dựng chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm 2021 2025.